Đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội cùng đoàn công tác đã đến dâng hương, dâng hoa tại di tích quốc gia đặc biệt Thành cổ Quảng Trị, Nghĩa trang Liệt sĩ Quốc gia Trường Sơn, Nghĩa trang Liệt sĩ Quốc gia Đường 9, Nghĩa trang Liệt sĩ huyện Triệu Phong và thả hoa đăng trên dòng sông Thạch Hãn.
Trước anh linh của các anh hùng liệt sĩ, đồng chí Tòng Thị Phóng đã bày tỏ lòng biết ơn vô hạn, sự tri ân sâu sắc đối với công lao to lớn của các anh hùng liệt sĩ đã hiến trọn tuổi thanh xuân, máu xương, hy sinh vì độc lập tự do của Tổ quốc, vì hạnh phúc của nhân dân.
Đồng chí Tòng Thị Phóng mong muốn Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Quảng Trị cùng với cả nước tiếp tục làm tốt công tác đền ơn đáp nghĩa và giáo dục truyền thống cách mạng cho thế hệ trẻ.